Thưa quý vị, sáng nay phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án.
Từ 2 đến 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bản luận tội nêu rõ, với cương vị là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giai đoạn năm hai nghìn.
Là người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước thành phố Hà Nội.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, can thiệp, chỉ đạo toàn diện.
Xuyên suốt công tác trồng cây trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công tố viên nhấn mạnh hành vi của bị cáo Nguyễn Đức Trung đã xâm phạm vào hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Gây ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội đối với các cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là trong lĩnh vực công ích, cây xanh, lĩnh vực phục vụ trực tiếp chất lượng đời sống.
Văn hóa của nhân dân thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.
Xét quá trình công tác, bị cáo Trung có nhiều thành tích xuất sắc, được tặng thưởng nhiều huân chương.
Danh hiệu, bằng khen, giấy khen nên đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử.
Xem xét giảm nhẹ khi lượng hình cho bị cáo Trung.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Hờ Bích Niê.
Chú tại huyện Crong Park và Hoàng Thị Bích Phương, chú tại phường Tân Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2014 đến năm 2017, Hoàng Thị Lan, trú tại phường Tân Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột cùng với Hờ Bích Niê và Phương đã đưa ra thông tin gian dối.
Là Lan cần vay tiền để.
Đáo hạn ngân hàng, Bích và Phương tìm các bị hại đưa đến nhà giới thiệu.
Để Lan viết giấy vay tiền và hứa trả gốc lãi đầy đủ.
Sau đó các đối tượng đưa tiền cho Lan.
Sau khi nhận được tiền, Lan không thực hiện đáo hạn mà chiếm đoạt luôn số tiền vay.
Tổng cộng Lan đã chiếm đoạt của 6 bị hại tổng số tiền gần 3,8 tỷ đồng.
Hành vi phạm tội của Hoàng Thị Lan đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng xét xử phúc thẩm.
Và tuyên phạt 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện Lan đang chấp hành án.
Quá trình mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiếp tục khởi tố.
Truy tố và xét xử Hợp Ích Niê và Hoàng Thị Bích Phương về hành vi đồng phạm.
Giúp sức cho Hoàng Thị Lan lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã tuyên phạt bị cáo.
Hờ Bích Lie 14 năm tù giam và Hoàng Thị Bích Phương 13 năm tù giam.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhằm tăng cường kiểm tra và kiểm soát xử lý kịp thời các hành vi vi phạm.
Góp phần hạn chế tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng do các loại phương tiện vận tải hành khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container, xe quá khổ, quá tải gây ra.
Từ ngày 15 tháng 8 năm 2023 đến ngày 15 tháng 10 năm 2023.
Công an tỉnh Hậu Giang thực hiện cao điểm gia quân tổng kiểm soát xe ô tô.
Kinh doanh vận tải hành khách, ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Ghi nhận tại tỉnh Hậu Giang sau 10 ngày ra quân thực hiện.
Ngay từ 6 giờ sáng ngày 15 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Ngã Bảy.
Đã ra quân tuần tra, kiểm tra đối với người điều khiển xe ô tô kinh doanh vận tải khách.
từ 10 chỗ ngồi trở lên, xe ô tô cải tạo từ xe có sức chứa từ 10 chỗ trở lên.
Thành xe ô tô dưới 10 chỗ, kể cả người lái xe, để kinh doanh vận tải hành khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Xe hết niên hạn sử dụng, quá hạn đăng kiểm, quá khổ, quá tải, dừng, đỗ.
Đón trả khách không đúng nơi quy định, trở quá số người quy định.
Đây là những lỗi thường xuyên xuất hiện và bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý trong những ngày qua. Lên thì cảnh sát giao thông là có cái yêu cầu là kiểm tra.
Khách có đúng số người quy định hay không. Rồi thứ hai nữa là kiểm tra soát vé. Thứ ba là tuyến đi đúng tuyến hay không. Đó, nói chung là bên em là chấp hành đầy đủ hết các mà thủ tục của mà cảnh sát giao thông mà đưa yêu cầu ra. Ngoài thực hiện công tác tổng kiểm soát và xử lý hành vi vi phạm về vận tải hành khách, hàng hóa.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng yêu cầu chủ doanh nghiệp, cá nhân kinh doanh vận tải hành khách.
Vận tải hàng hóa bằng container, ký cam kết thực hiện đúng các quy định về bảo đảm an toàn giao thông.
Cho đến thời điểm này thì hầu hết coi như các cái phương tiện đều cơ bản là chấp hành tốt theo.
Của pháp luật, kể cả cái việc đó là vận các cái giấy tờ liên quan tới phương tiện cũng như là hàng hóa và hành khách.
Bên cạnh việc thực hiện cao điểm từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Hậu Giang cũng sẽ tiếp tục thực hiện thường xuyên.
Nhằm chấn chỉnh việc chấp hành các quy định pháp luật về giao thông.
Mục tiêu đặt ra lập lại trật tự kỷ cương trong chấp hành pháp luật về giao thông.
Của cả người tham gia giao thông và người thực thi pháp luật về giao thông.
Tuyệt đối không để tình trạng các loại phương tiện vận tải hành khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container, xe quá khổ quá tải hoạt động phức tạp trên địa bàn tỉnh.

Tổng kiểm soát phương tiện kinh doanh vận tải được Bộ Công an triển khai.
Nhằm tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của chủ phương tiện và lái xe.
Đây được coi là một trong những biện pháp quan trọng để đảm bảo an toàn giao thông.
Và giảm thiểu tai nạn giao thông liên quan đến xe ô tô kinh doanh vận tải.
Bộ Tài chính vừa đưa ra khuyến nghị người chơi không mua vé xổ số qua Internet.
Vì đây là hoạt động chưa được phép theo quy định của pháp luật kinh doanh sổ số.
Để đảm bảo hoạt động kinh doanh xổ số hoạt động ổn định, đúng quy định pháp luật.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp của người mua vé số và đảm bảo an ninh trật tự xã hội.
Bộ Tài chính đề nghị các tổ chức cá nhân hiện đang phân phối vé sổ số qua mạng internet.
Chấm dứt ngay các hoạt động kinh doanh không đúng quy định của pháp luật.
Người chơi không mua vé sổ số qua internet vì đây là hoạt động chưa được phép.
Theo quy định của pháp luật kinh doanh sổ số, không đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Đồng thời, tuyệt đối không mua vé sổ số nước ngoài phát hành tại các trang web, ứng dụng.
Vì có thể bị lợi dụng lừa đảo.
Thưa quý vị, hàng loạt các website cũng như ứng dụng mạo danh cơ quan thuế.
Đang xuất hiện và được quảng cáo tràn lan, dẫn dụ người dùng.
Tình trạng này đang có chiều hướng gia tăng với mức độ và tần suất liên tục.
Nhiều nạn nhân đã bị mắc bẫy, nhẹ thì mất vài trăm ngàn đồng.
Nặng hơn, có người bị lừa đảo tới cả tỷ đồng.
Sau khi nhận được cuộc gọi của một người tự xưng ở cơ quan thuế Hà Nội.
Thông báo về việc đến kỳ đóng thuế và hướng dẫn cách kê khai, nộp qua đường link gửi đến Zalo.
Người phụ nữ này đã không chút nghi ngờ vì thời điểm này công ty của chị cũng đến hạn nộp thuế.
Sau khi truy cập vào đường link mà chị nhận được qua Zalo.
Thì màn hình điện thoại của chị tối đen, không thể sử dụng được nữa. Bạn này bạn xưng bạn tên là bạn Lý Văn Lam. Bạn ấy xưng là bạn là.
thế chị áp gia lô với em đi thì em gửi cho chị cái đường link này
Để mình làm việc nữa. Thế chị áp Zalo với em đi, thì em gửi cho chị cái đường link này. Sau khi chị vào đường link xong một cái thì điện thoại của chị tự nhiên là đen đen như mực luôn. Đến cuối tháng thì chị.
Đến ngân hàng để chị rút tiền để chị trả công thợ. Sau khi chị đến với ngân hàng thì nhân viên ngân hàng bảo chị ơi, chị vừa mới chuyển một khoản hết tiền ở trong tài khoản rồi. Mới đây, một người phụ nữ trú huyện Hoài Đức, Hà Nội đã bị mất 240 triệu đồng sau khi nhận được cuộc gọi của đối tượng giả danh là cán bộ thuế và truy cập vào đường link cài đặt phần mềm Tổng cục Thuế.

mới đây một người phụ nữ chú huyện hoài đức hà nội đã bị mất hai trăm bốn mươi triệu đồng
sau khi nhận được cuộc gọi của đối tượng giả danh là cảm ơn chị
Hình thức lừa đảo. Tình trạng mạo danh cơ quan thuế trên không gian mạng có nhiều chiều hướng gia tăng.
Với mục đích các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân và doanh nghiệp.
Với các chiêu thức và thủ đoạn ngày một tinh vi.
Thứ nhất là đối tượng là hay thực hiện giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại cung cấp hướng dẫn.
Người nộp thuế cài đặt các phần mềm ứng dụng giả mạo.
Thứ hai là giả mạo các trang thông tin điện tử và ứng dụng của cơ quan thuế.
để tạo lập các trang thông tin điện tử và ứng dụng của cơ quan thuế
Các trang web ứng dụng của cơ quan thuế để lừa đảo.
Thứ ba là giả mạo tin nhắn, dùng cái brand name, cái tin nhắn của Tổng cục Thuế để phát tán.
Tin nhắn giả và cũng gửi tin đường link để cho người ta cài đặt các phần mềm ứng dụng.
Ngoài ra, Tổng cục Thuế khuyến cáo doanh nghiệp và người dân không nhận các bưu phẩm, tài liệu có luật thuế mà phải trả tiền.
Chỉ tiếp nhận thông tin từ trang thông tin điện tử chính thức của cơ quan thuế.
Trong trường hợp nhận được các tin nhắn trên các nền tảng mạng xã hội và cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.
Người nộp thuế cần lưu lại bằng chứng và thông báo cho cơ quan chức năng để xử lý kịp thời.
Giá xuất khẩu lập đỉnh lịch sử đẩy giá lúa gạo tại thị trường nội địa tăng mạnh.
Theo Bộ Công Thương, giá cả tăng do đang có hiện tượng đẩy giá.
Việc đẩy giá tiêu dùng trong nước sẽ ảnh hưởng tới một số nhóm đối tượng.
Nhất là người yếu thế, thu nhập thấp.
Trước tình hình trên, Bộ Công Thương yêu cầu tăng cường kiểm tra kiểm soát cơ sở kinh doanh.
Đầu mối bán buôn bán lẻ, các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Tuy nhiên thì điều lo ngại hơn cả là giá gạo trên thị trường tăng sẽ kéo theo giá cả các mặt hàng khác tăng.
Trong khi giá gạo tại thị trường đang có mức tăng từ 2 đến 3 đồng một kg tùy loại.
Thì các hệ thống siêu thị đang cố gắng giữ bình ổn giá gạo theo hợp đồng cam kết.
Giá gạo trong nước tăng.
Kéo theo nhóm hàng thực phẩm có đầu vào từ gạo cũng tăng theo.
Giá gạo tăng đột biến đã đẩy nguyên liệu đầu vào của các sản phẩm chế biến từ gạo.
Như bún, phở, mì, bánh cuốn tăng theo.
Nhiều tiểu thương cho biết không chỉ mới những ngày gần đây mà giá các mặt hàng như bún phở, bánh đa khô.
Cũng đã tăng gần một tháng nay.
Doanh nghiệp sản xuất thực phẩm và các tiểu thương chật vật vừa tìm nguồn cung gạo.
Vừa cố gắng kiềm giữ giá trong khó khăn.
Theo nhận định của các chuyên gia, giá gạo từ nay đến cuối năm khả năng vẫn còn tăng nữa.
Do đó cần sự vào cuộc của các bộ ngành để bình ổn giá các mặt hàng thiết yếu có đầu vào từ mặt hàng gạo.
Trong một bước tiến quan trọng, Ngân hàng Nhà nước vừa ký kết một thỏa thuận.
Để chính thức tham gia sáng kiến kết nối thanh toán khu vực.
Với sự tham gia của các ngân hàng trung ương Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore và Thái Lan.
Trọng tâm đặt vào việc kết nối hệ thống thanh toán với những quốc gia này.
Đặc biệt tập trung vào việc sử dụng hệ thống mã QR cho các giao dịch bán lẻ.
Tiếp cận công nghệ này dự kiến sẽ đơn giản hóa và đẩy nhanh quá trình thanh toán bán lẻ qua biên giới.
Theo đó, các ngân hàng trung ương dần nỗ lực kết nối các hệ thống thanh toán xuyên biên giới của nước mình.
Thông qua các tùy chọn như mã qr và thanh toán nhanh.
Cho phép người dân thực hiện thanh toán ở các quốc gia của nhau bằng tiền nội tệ một cách dễ dàng.
Sau một thời gian lỡ hẹn, mô hình xe đạp công cộng đầu tiên tại Hà Nội đã được đưa vào hoạt động để phục vụ người dân và du khách trước dịp lễ mùng 2 tháng 9. Dịch vụ này có những điểm gì nổi bật? Hãy cùng với phóng viên của chúng tôi trải nghiệm dịch vụ mới này. Thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian dài thí điểm thì dịch vụ xe đạp công cộng đã chính thức đi vào hoạt động tại thủ đô Hà Nội. Vậy cách thức sử dụng dịch vụ này cụ thể như thế nào? Mời quý vị cùng trải nghiệm với chúng tôi ngày hôm nay. Dự án.
Xe đạp điện công cộng Hà Nội được triển khai theo hai giai đoạn. Trong giai đoạn đầu, 1.000 xe đạp, trong đó có 500 xe đạp điện, được bố trí tại 79.
dịch vụ này có những điểm gì nổi bật hãy cùng với phóng viên của chúng tôi trải nghiệm dịch vụ mới này
sau một thời gian dài thí điểm dịch vụ xe đạp công cộng đã chính thức đi vào hoạt động tại thủ đô hà nội

Vào tài khoản. Vâng, với sự thuận tiện như thế này thì hy vọng dịch vụ xe đạp công cộng sẽ giúp làm thay.
Đổi thói quen đi lại của người dân thủ đô, góp phần giảm.

các trạm xe gắn kết với các điểm rừng xe buýt công viên các điểm du lịch
giá thuê xe đạp trợ lực điện là mười đồng cho ba mươi phút sử dụng xe đạp cơ là năm đồng
để sử dụng xe người dùng cần tải ứng dụng cho thuê xe đạp công cộng tiến hành nạp tiền vào tài khoản

Trang ngày 4 tháng 9. Ngoài ra, sau dịp nghỉ lễ 2 tháng 9, công ty còn tổ chức chạy thêm tàu.
nhưng mà vì có những cái tiện lý này thì cô thấy rất là hay
đi đến đâu cũng tiện đi vào ngõ ngách thí dụ vào chỗ ngõ ngách xa sâu là mình đi thì thấy là rất tiện
với cái số lựa chọn phù hợp thế này thì em sẽ chọn để đi học đi làm và tập thể thao
các trạm xe gắn kết với các điểm rừng xe buýt công viên các điểm du lịch
các trạm xe không cần người châm coi người dùng có thể trả xe ở trạm bất kỳ
Giao thông trên tuyến quốc lộ 1, tuyến tránh quốc lộ 1, trục đường Hùng Vương giảm thiểu.
vẫn có thể tiếp tục di chuyển bằng xe đạp điện công cộng

vâng với sự thận tiện như thế này thì hy vọng dịch vụ xe đạp công cộng

góp phần giảm thưởng nguyên tắc giao thông gồm như bảo vệ môi trường

Thông tư 24 về biển số định danh có hiệu lực được người dân vô cùng ủng hộ.
Việc định danh biển số theo cá nhân sẽ góp phần công tác quản lý chính xác, kiểm soát và đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là người dân có trách nhiệm quản lý đối với biển số đã định danh của mình trước khi thực hiện buôn bán, sang nhượng, cho tặng xe.
Mình cảm thấy rất là may mắn khi mà trải nghiệm mà để mà mình bấm ra được một cái biển số với cái số đẹp như vậy.
Coi như là niềm vui của mình được nhân đôi khi mình có thể giữ mãi được cái biển số này cùng với mình. Trường hợp tổ chức cá nhân.
Đang sử dụng xe có chứng từ chuyển quyền sở hữu xe của chủ xe và chứng từ chuyển quyền sở hữu xe của người bán cuối cùng.
Trong thời hạn 2 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ xe hợp lệ, cơ quan đăng ký xe ra quyết định xử phạt về hành vi không làm thủ tục thu hồi theo quy định và đăng ký sang tên xe theo quy định.
Trường hợp tổ chức cá nhân.
Đang sử dụng xe không có chứng từ chuyển quyền sở hữu xe.
Cơ quan đăng ký xe có giấy hẹn có giá trị được sử dụng xe trong thời gian 30 ngày.
Gửi thông báo cho chủ xe và cơ quan đăng ký xe đã đăng ký xe.
Niêm yết công khai về việc tiếp nhận hồ sơ đề nghị đăng ký của tổ chức cá nhân tại trụ sở cơ quan đăng ký xe.
Tra cứu, xác minh tàng thư xe mất cắp và dữ liệu đăng ký xe sau 30 ngày.
Nếu không tranh chấp.
Cơ quan đăng ký xe ra quyết định xử phạt về hành vi không làm thủ tục thu hồi và giải quyết đăng ký sang tên xe theo đúng quy định.
Không chỉ thuận lợi hơn cho người dân, mà quy định mới được cho là sẽ còn giảm bớt khó khăn khi xử lý phạt nguội.
Truy trách nhiệm trong các vụ tai nạn giao thông.
Qua đó cũng sẽ góp phần tăng cường ý thức an toàn giao thông của người điều khiển lẫn chủ phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều đợt tăng cường kiểm tra và xử lý nạn xe dù bến cóc.
Tuy nhiên thì để có được một hiệu quả hơn nữa, nhất là đối với việc giải quyết các bến cóc.
Chính quyền địa phương cùng với người dân đóng vai trò hết sức quan trọng.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Theo quy định hiện nay, mức xử phạt lỗi đón trả khách không đúng nơi quy định đối với người điều khiển phương tiện là 1,5 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Nhiều tài xế cho rằng việc đón khách dọc đường là thực hiện theo yêu cầu của người sử dụng lao động và chủ xe.
Vì vậy, phía chủ xe cũng phải chịu chung hình phạt.
Vào lúc 17 giờ 08 phút tại 952 quốc lộ 1, phường Linh Trung, Thủ Đức điều khiển xe ô tô khách 76B 00672.
Đón hành khách không đúng nơi quy định trên những tuyến đường đã xác định nơi đón khách.
quy định tại điều hai mươi ba khoảng năm điểm đờ nghị định một trăm năm mươi chín sửa đòi bổ sung tại nghị định một trăm hai mươi ba năm trăm hai mươi một
Tài xế là tự ý đón khách hay là doanh nghiệp.
Cho phép hay như nào? Doanh nghiệp cho phép đón thì tài xế mới đón.
Thế doanh nghiệp cho phép đón như thế mà bây giờ bị xử phạt thì lại chỉ phạt tài xế.
Nuôi heo ăn, hay giờ không chạy xe thì bàn gióm là gì nhà.
Nuôi heo, rồi xử phạt rồi giam bằng 2 tháng, tài xế lấy tiền đâu nuôi cho đau mẹ ốm.
Thực tế, quy định hiện hành cũng đã có biện pháp chế tài đối với tổ chức doanh nghiệp vận tải.
Cụ thể, nếu cơ quan chức năng phát hiện có hành khách trên xe nhưng không có tên trong sổ ghi chép thì sẽ bị xử lý.
Tuy nhiên, theo các tài xế, điều này rất hiếm khi xảy ra bởi nhà xe luôn yêu cầu tài xế hoặc phụ xe ghi chép đầy đủ tất cả các trường hợp khách lên xe.
Chính điều này đã khiến cho các tài xế phải chịu trận khi mắc lỗi đón trả khách không đúng nơi quy định.
Ra đường bắt khách thì đó sạc nhà xe chứ còn tài xế đâu có dính líu đâu.
Hai nữa là khi mà phạt ra mình thì tài xế bây giờ tôi chạy mười mấy năm rồi, kinh nghiệm rồi, nghỉ ở nhà.
Chủ xe nó cho nghỉ nhà thì nó biểu cái thằng mới nâng bằng lên cái gây tai nạn.
Theo tôi mà phạt ở đây thì phạt bên nhà xe. Đó, còn giam bằng tài xế là 2 tháng.
Thì nếu mà 2 tháng thì tôi phải nghỉ việc.
Mà nếu mà nghỉ việc đó thì giờ nếu mà muốn cho tài xế đi lại thì 2 tháng đó phải trị giá ra phạt nhà.
Bỏ ra 20 triệu hay là một tháng bao nhiêu triệu đó, nhà xe bỏ ra là để tôi lấy cái bằng để về để nuôi vợ nuôi con.
Trong trường hợp là tài xế là không đón khách dọc đường theo yêu cầu của nhà xe, mặc dù có khách đấy nhưng mà mình không đón thì về mình có bị xử lý như nào không?
Nghỉ họ cho nghỉ.
Cho nghỉ việc không cho chạy nữa.
Thế nhưng mà nếu mình đón thì mình bị xử lý, mỗi một mình trường hợp của lái xe bị xử lý thôi thì mình có kiến nghị gì không?
Cũng nói chứ.
Mà giờ họ biểu đón thì mình đón chứ giờ sao? Mình chạy mướn mà.
Rõ ràng, lợi nhuận từ việc đón khách sai quy định, đa phần chủ doanh nghiệp hưởng lợi.
Thế nhưng, lỗi vi phạm thì chỉ lái xe bị xử lý.
Có lẽ đây cũng là một phần bất cập, góp phần gây nhức nhối đối với nạn xe dù, bến cóc hiện nay.
Đến đây bản tin Kinh tế và Tiêu dùng cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.